Tại nhiều địa phương trong cả nước đã diễn ra các hoạt động tri ân, tưởng niệm người có công với cách mạng.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2017, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại Hải Dương đã diễn ra nhiều hoạt động nhằm tri ân với các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Như lễ dâng hương, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh nhận phụng dưỡng 7 bà mẹ Việt Nam anh hùng, tặng quà cho 17 bà mẹ Việt Nam anh hùng và 64 hộ gia đình chính sách.
Tại Con Tum đã khánh thành hai đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Trường Sơn tại ngã ba biên giới Bờ Y, huyện Ngọc Hồi.
Và đền tưởng niệm tại thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong.
Điểm ngã ba biên giới Ngọc Hồi Con Tum là một trọng điểm chiến lược trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Nơi đây rất nhiều đồng bào, đồng chí, chiến sĩ của chúng ta đã ngã xuống.
Trong đó có nhiều đồng bào chiến sĩ là những người con của các dân tộc tỉnh Con Tum.
Công trình đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Trường Sơn được xây dựng thể hiện truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Là công trình mang ý nghĩa lịch sử, văn hóa, tâm linh.
Tại Thừa Thiên Huế, trong không khí thiêng liêng, các đồng chí lãnh đạo tỉnh đã thỉnh các hồi chuông.
Và đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm, dành phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ cộng sản Trung Kiên.
Các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tiếp đó, các đại biểu đã viếng thắp hương từng phần mộ liệt sĩ.
Cùng ngày, các đồng chí lãnh đạo tỉnh đã đi thăm tặng quà tại các gia đình chính sách tiêu biểu ở trên địa bàn.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, Quảng Trị, hơn 1.000 đoàn viên thanh niên trên cả nước.
Đã đến thắp nến và tổ chức chương trình sinh hoạt truyền thống bên các khu mộ để tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Đất nước đã hòa bình gần nửa thế kỷ, nhưng tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn này.
Hơn 10.000 liệt sĩ vẫn mãi nằm lại trên đất mẹ Quảng Trị.
Chương trình thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ năm 2017 cũng đã được tuổi trẻ cả nước tổ chức đồng loạt.
Tại 3.181 nghĩa trang liệt sĩ trên toàn quốc.
Tại Hải Phòng, gần 300 đại biểu cựu chiến binh hải quân của Hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển trên toàn quốc.
Đã tổ chức dâng hương, dâng hoa và gặp mặt nhân kỷ niệm 70 năm ngày thương binh liệt sĩ tại di tích lịch sử quốc gia Bến K 15 Đồ Sơn.
Đây là nơi khởi đầu của đường Hồ Chí Minh trên biển với đoàn tàu không số đã trở thành huyền thoại.
Trong trang sử vàng kháng chiến chống đế quốc Mỹ, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.